Thực hiện quyết định số 471 ngày 8 tháng 4 năm 2022 của Bộ Chính trị về chỉ định nhân sự tham gia Đảng ủy Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ.
Vào ngày 12 tháng 4, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Để kiện toàn Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đủ số lượng, đảm bảo cơ cấu.
Đáp ứng yêu cầu lãnh đạo mọi mặt công tác công an, Bộ Chính trị chỉ định các đồng chí.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương. Đại tá Lê Minh Hà, Phó Chủ nhiệm thường trực.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương. Đại tá Nguyễn Ngọc Lâm, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu. Đại tá Lê Ngọc Châu, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tham gia Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025.
Đây là sự quan tâm đặc biệt của Đảng, Nhà nước đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an chúc mừng các đồng chí vừa được Bộ Chính trị.
Chỉ định tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đây là niềm vinh dự lớn, niềm tự hào nhưng cũng là trách nhiệm rất nặng nề trước nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước tin tưởng giao phó cho các đồng chí.
Đặc biệt tới đây, Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tập trung cao độ lãnh đạo chỉ đạo.
Và triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn trên cương vị trọng trách mới được giao, các đồng chí vừa được Bộ Chính trị.
Chỉ định tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Không ngừng phấn đấu tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Khiêm tốn học hỏi, cầu thị, không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ để hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công.
Xây dựng Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đoàn kết, thống nhất, phát huy vai trò lãnh đạo.
Tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt công tác công an.
Nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo, giao nhiệm vụ của đồng chí Bộ trưởng.
Thay mặt các đồng chí được Bộ Chính trị chỉ định tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an hứa sẽ tiếp tục học tập, không ngừng nâng cao bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân, tích cực học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh, luôn nêu cao tinh thần tiền phong, gương mẫu cùng tập thể Đảng ủy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất, đồng thời gương mẫu hoàn thành.
Và thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, các quy trình, quy chế làm việc đã đề ra.
Quan tâm chăm lo xây dựng Đảng bộ các cấp trong Đảng bộ Công an Trung ương trong sạch, vững mạnh, đoàn kết, thống nhất.